Để bảo đảm tuyệt đối an toàn và giao thông thông suốt trong những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội đã lên kế hoạch phân luồng giao thông phục vụ hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên diễn ra trong hai ngày 27, 28 tháng 2 và các hoạt động ngoại giao từ 26 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3.
Cụ thể, từ 7 h đến 13 h ngày 26 tháng 2 và từ 13 h đến 15 h ngày hai tháng 3, tạm cấm đối với các loại ô tô chở khách, hàng hóa.
Đồng thời, hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân hoạt động trên các tuyến đường như quốc lộ 1B, đoạn tiếp giáp Hà Nội - Bắc Ninh đến khu vực đường dẫn vào cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Lối lên xuống cao tốc Hà Nội Bắc Giang với quốc lộ 5, đường Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Văn Cừ, cầu Trương Dương.
Quang Khải, Tràng Tiền, Ngô Quyền, Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Trần Khánh Dư, D401 từ 9 giờ đến 15 giờ ngày 27 tháng 2, tạm cấm ô tô chở khách hàng hóa.
Và hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân hoạt động trên các tuyến đường Đỗ Đức Dục, Phạm Hùng, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Liễu Giai.
Kim Mã, Nguyễn Thái Học, Chu Văn An, Điện Biên Phủ, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ, Hùng Vương, Hoàng Diệu, Trần Phú.
Từ 6 giờ đến 11 giờ ngày 28 tháng 2, cấm triệt để tất cả các phương tiện hoạt động trên tuyến phố Ngô Quyền, Lý Thái Tổ, Lê Phụng Hiểu, Đinh Tiên Hoàng, Hàng Bài, Lê Lai, Lê Thạch, Tràng Tiền, Trần Nguyên Hãn, Tông Đản.
Từ 14 h đến 23 h ngày 1 tháng 3, tạm cấm ô tô chở khách hàng hóa và hạn chế đối với xe ô tô, mô tô cá nhân hoạt động trên các tuyến đường Lý Thường Kiệt, Quán Sứ, Tràng Thi, Điện Biên Phủ, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ, Hùng Vương, Hoàng Diệu, Hai Bà Trưng.
Bà Triệu, Phan Chu Trinh, Trần Phú, Phan Bội Châu, Tràng Tiền, Lê Thánh Tông.